Đã 10 năm, đội tuyển bóng đá Việt Nam của chúng ta mới lại có mặt ở chung kết AFF Cup.
Hơn lúc nào hết, đoàn quân thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đang tràn đầy cơ hội lần thứ hai nâng cao chiếc cúp vô địch ở giải đấu này.
Trong niềm hy vọng của triệu triệu con tim yêu bóng đá nước nhà.
Vâng, ngay từ chiều nay, hàng nghìn cổ động viên từ khắp mọi nơi đã đổ về sân vận động quốc gia Mỹ Đình ở thủ đô Hà Nội.
Để truyền lửa cho đội tuyển thân yêu của chúng ta.
Không khí bên ngoài sân vận động quốc gia Mỹ Đình trước khi trận đấu diễn ra đã có rất nhiều hình thức cổ vũ.
Truyền lửa của các cổ động viên cho đội tuyển Việt Nam.
Sắc đỏ của màu cờ Tổ quốc ngập tràn trên con phố Lê Đức Thọ, trên gương mặt của mỗi cổ động viên đang có mặt ở nơi đây.

Vài giờ đồng hồ nữa thôi thì 11 chàng trai chúng ta sẽ có cái cuộc thi đấu chung kết.
khi anh đang diện trên mình một trang phục rất đặc biệt để cổ vũ cho trận đấu trung kết này
Và ngay sau đây tôi sẽ hỏi một cổ động viên có lẽ là rất đặc biệt khi anh đang diện trên mình một trang phục rất đặc biệt để cổ vũ cho trận đấu chung kết này. Đầu tiên xin hỏi anh là tại sao anh lại lựa chọn cho mình một cái trang phục đặc biệt như này ạ?
Tôi lựa chọn cái trang phục này là tôi nghĩ rằng là không phải cá nhân tôi.
Mà tôi nghĩ là tất cả người hâm mộ Việt Nam chúng ta đều hướng về Park Hang-seo.
Và tôi hy vọng rằng là Park Hang-seo của chúng ta sau mấy tiếng đồng hồ nữa sẽ mang cúp về cho Việt Nam.
Tôi chọn ông Park Hang-seo này tôi thể hiện lên cơ thể của mình.
Thế bây giờ anh có thể dự đoán được là trận đấu này sẽ kết thúc với tỷ số bao nhiêu ạ?
Tôi dự đoán là trận lượt về này với tỷ số Việt Nam mình thắng Malaysia là.

Ngoài những cổ động viên trong nước, có rất nhiều các cổ động viên đến từ Brunei, Thái Lan.
có mặt tại sân vận động Mỹ Đình để đón chờ trận đấu cuối cùng của kỳ AFF Cup.
Và cũng như các cổ động viên Việt Nam.
Những người bạn quốc tế này cũng tin vào một chiến thắng cuối cùng.
Dành cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo trước đối thủ Malaysia.
Bầu không khí thật là tuyệt, các cổ động viên Việt Nam rất dễ mến.
Chắc chắn rằng đội tuyển Việt Nam sẽ chiến thắng trong trận đấu tối nay. Tôi tin là như vậy.
Tôi có hơi buồn một chút khi đội tuyển của chúng tôi không được vào chung kết.
Nhưng tôi nghĩ đội tuyển Việt Nam xứng đáng vô địch tại giải năm nay.
Tôi rất yêu đất nước các bạn, nên chính vì thế tôi và các bạn của mình.
Đã tới đây để xem trận chung kết. Việt Nam chắc chắn thắng.
Ngoài các hoạt động cổ vũ như vẽ cờ, truyền đi những tấm băng rôn cổ động.
Các hội cổ động viên còn tổ chức diễu hành để truyền lửa đến thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Park sẽ là mang lần được dâng cúp tại đất nước Việt Nam.
Ông đã hết mình vì Tổ quốc Việt Nam nên người Việt Nam sẽ dành cho ông những tình cảm tốt nhất.
Và em tin là ông Park đủ tài để đưa Việt Nam đến ngôi vị cao nhất.
Mỹ Đình đã sẵn sàng, hàng triệu trái tim Việt Nam đã sẵn sàng.
để cùng các cầu thủ làm nên chiến thắng sau 10 năm chờ đợi.
Tất cả chúng ta cùng chúc cho đội tuyển Việt Nam sẽ bình tĩnh, tự tin.
Để giành được chiến thắng trong trận đấu chung kết đặc biệt quan trọng.